Công ty phân tích dữ liệu hàng không uy tín hàng đầu thế giới Cirium vừa công bố.
Vietnam Airlines lọt top 5 hãng hàng không có tỷ lệ đúng giờ cao nhất châu Á Thái Bình Dương.
Theo đó, Vietnam Airlines đạt chỉ số chuyến bay hạ cánh đúng giờ là 81.
Chỉ số được Cirium đo lường dựa trên dữ liệu của 11.108 chuyến bay Vietnam Airlines.
Đáng chú ý, kết quả ghi nhận trong điều kiện tháng 4 có thời gian cao điểm dịp lễ 30 tháng 4.
mùng 1 tháng 5 với số lượng hành khách tăng đột biến và áp lực cơ sở hạ tầng sân bay luôn hiện hữu.
Vietnam Airlines cũng phải đối diện với khó khăn giảm số lượng máy bay khai thác, thiếu máy bay dự phòng.
Do ảnh hưởng từ việc nhà sản xuất triệu hồi kiểm tra động cơ máy bay trên toàn cầu.
Trước đó, Vietnam Airlines cũng được Cirium xếp hạng là một trong 10 hãng hàng không.
Có tỷ lệ đúng giờ cao nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương năm.
Hiện đang là thời điểm chuẩn bị bước vào cao điểm nắng nóng.
Đây cũng là môi trường thuận lợi để các loại vi khuẩn phát triển, ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng thực phẩm.
Theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng, thói quen sử dụng bảo quản thực phẩm.
Mua thực phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc, không kiểm định về chất lượng.
Là những nguyên nhân làm gia tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Theo Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng, ngộ độc thực phẩm có thể phân chia thành 4 nhóm chính.
Bao gồm ngộ độc thực phẩm do ký sinh trùng, do thức ăn bị biến chất ôi thiêu.
Hoặc ăn phải thực phẩm có sẵn chất độc và do nhiễm các chất hóa học.
Sau khi ăn hay uống một thực phẩm bị nhiễm độc, người bệnh đột ngột có những triệu chứng như buồn nôn và nôn ngay.
Có khi nôn cả ra máu, đau bụng, đi ngoài nhiều lần, có thể không sốt hoặc sốt cao trên 38 độ C.

cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu